Chào mừng quý vị đến với chương trình Sức khỏe và Cuộc sống.
Thưa quý vị, tiêm phòng vaccine cho gia cầm là giải pháp tối ưu phòng tránh dịch bệnh lây lan.
Tuy nhiên giờ đây khi việc tiêm phòng không còn được nhà nước hỗ trợ kinh phí như trước.
Thì công tác này tại một số địa phương lại gặp khá nhiều khó khăn.
Khiến cho tỷ lệ tiêm đạt khá thấp so với tổng đàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Trà Vinh.
Gia đình ông Thạch Hết, một trong những hộ nuôi vịt thả đồng số lượng lớn của xã Châu Điền.
Huyện Cầu Kè hiện đang nuôi khoảng 400 con.
Dù biết cần phải áp dụng đầy đủ việc tiêm phòng, chăm sóc đàn để hạn chế thấp nhất rủi ro do bệnh dịch.
Thế nhưng hơn một năm nay, ông Hết vẫn chưa tiêm phòng đợt kế tiếp cho đàn vịt nuôi của nhà mình.
Bởi giá gia cầm cứ lên xuống liên tục.
Khiến ông không mặn mà trong việc.
Chăm sóc đàn. Tiêm mà không tiêm tại vì mình không có tiền, thiếu tiền rồi sợ nó.
Để tiêm phòng cho 400 con, một đợt tiêm chi phí vaccine là trên 300 ngàn và phải tiêm định kỳ 6 tháng một lần.
Nên đây cũng là một trong những nguyên nhân khiến ông Hết cũng như một số hộ chăn nuôi không thực hiện tiêm phòng đúng hạn.
Lý giải về vấn đề này, cán bộ thú y huyện cho biết.
Đối với đàn gia cầm từ 50 đến 500 con.
Ngân sách chỉ hỗ trợ công tiêm phòng, hộ nuôi phải trả tiền vaccine thay vì trước kia được hỗ trợ hoàn toàn.
Thứ nhất là ta ngại về trước đây là vaccine cho toàn bộ.
Còn hiện nay là vaccine bán nên số đàn.

không có tiền

Hai nữa là.
Các hộ mà nhỏ lẻ thì thường thì người ta để ăn thịt.
Ta bắt ăn rồi mình tiêm người ta ăn không được.
Để thực hiện mà cái công tác phòng chống dịch bệnh sao cho đạt được hiệu quả.
Thì nhất thiết là chính quyền địa phương các cấp cần phải vào cuộc một cách quyết liệt.
Chỉ đạo tập trung rồi thì tuyên truyền vận động tới từng hộ dân để mà giúp bà con hiểu được cái tính nguy hiểm của dịch bệnh.
Thời tiết mưa nắng thất thường là điều kiện thuận lợi để một số loại dịch bệnh bùng phát và lây lan.
Thời gian gần đây, dịch cúm gia cầm AH5N6 bùng phát trở lại tại một số địa phương.
Chỉ trong cuối tháng 7, ba ổ dịch cúm gia cầm AH5N6 liên tiếp bùng phát tại Nghệ An và Hải Phòng.

Đây đều là những chủng cúm độc lực cao có khả năng lây lan và tác động đến sức khỏe của con người.
Con đường độc đạo vào thôn Phạm Dùng, xã An Hồng, huyện An Dương, Hải Phòng.
Nhiều ngày nay được chốt chặn như thế này.
Các phương tiện qua lại đều được phun xịt dung dịch khử trùng.
Đường làng ngõ xóm phủ một màu trắng của vôi bột.
Đầm nước này là tâm điểm của dịch cúm gia cầm Ah5N6 ở huyện An Dương.
Trước đây là nơi chăn thả của gần 5.000 con vịt ngan và gà. Thế tôi phát hiện ra làm sao con vịt nó có triệu chứng nó cứ quay quay người ta là nó chết. Lúc đầu ấy thì nó chỉ chết vài chục con, nhưng hôm sau nó chết nhiều quá, quay tôi cứ vớt đằng trước thì nó chết đằng sau. Thế tôi bảo là tôi chưa thấy cái hiện tượng này bao giờ.
Thế là tôi phải đi báo thú y của xã. Triển khai ngay trong đêm là tiêu hủy toàn bộ đàn gia cầm theo đúng quy định. Tại huyện An Dương, dịch cúm AH5N6 đang bùng phát tại xã An Hồng và An Hưng.
Với tổng số gia cầm bị tiêu hủy là khoảng 10.000 con.
Điều đáng nói, đây không phải lần đầu tiên trong năm nay huyện An Dương xuất hiện dịch cúm gia cầm Ah5N6.
Tháng 2 vừa rồi, một ổ dịch cũng đã xuất hiện tại xã Đại Bản của huyện này.
Đã quen với dịch nhưng những người chăn nuôi ở đây vẫn rất chủ quan, không tiêm vaccine phòng cúm.
Và hậu quả là cả gia sản vốn là tiền vay ngân hàng tiêu tan theo đàn gia cầm.
Cũng được xuất đến nơi rồi thì mình cũng không quan trọng quá nữa.
Thế là đâm ra là mình cũng hơi chủ quan về cái ngày nó sắp được xuất.
Cũng chưa tiêm được cái vaccine.
Còn lại trên địa bàn huyện Dương thì chúng tôi có các cửa hàng mà kinh doanh buôn bán cái thuốc.
Mà đặc biệt là thuốc phòng dịch cúm.
Không chỉ gây thiệt hại về kinh tế, cúm gia cầm Ah5N6 còn nguy hiểm ở chỗ.
Nó có khả năng lây lan sang người.
Trung Quốc đã từng ghi nhận hàng chục người nhiễm chủng cúm này và tử vong.
Cũng giống như các loại cúm gia cầm khác như ah5.
N1, AH7N9, cúm Ah5N6 có độc lực cao, rất nguy hiểm với con người.
Một là cúm A H6 là nó cũng là những chủng độc lực cao.
Và gây ra dịch bệnh cúm gia cầm ở gia cầm và có khả năng lây lan sang người.
Ở Trung Quốc đã ghi nhận cái trường hợp là người là bị nhiễm virus cúm Ah5N6.
Những chốt kiểm dịch này được lập nên để khống chế dịch lây lan.
Nhưng quan trọng.
Hơn là để ngăn chặn không cho người dân vận chuyển gia cầm.
Sản phẩm gia cầm ra khỏi vùng dịch mang đi tiêu thụ.
Vừa không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, vừa đe dọa sức khỏe cộng đồng.
Cục Thú y khuyến cáo khi dịch cúm Ah5N6 đang bùng phát.
Thì người dân cần thận trọng trong việc tiêu thụ gia cầm và các sản phẩm gia cầm.
Lưu ý ăn chín uống sôi để đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ngay tại huyện An Dương, tình trạng tiêu thụ gia cầm không rõ nguồn gốc.
Vẫn diễn ra hàng ngày tại các khu chợ lớn nhỏ.
Chợ Hỗ, khu chợ trung tâm của huyện An Dương.
Cùng với thịt lợn, thịt gia cầm như gà, vịt vẫn là những thực phẩm được tiêu thụ nhiều nhất.
Thịt gà làm sẵn, bày bán trên khay lõng bõng nước màu đỏ.
Trời nắng lại không được che chắn, thịt đã chuyển màu tái và ruồi nhặng bay quanh.
Trên treo tấm biển với dòng chữ khu thực phẩm an toàn chợ Hỗ.
Nhưng phía dưới lại là những con gà năm.
Không, không cổ, không chân, không nguồn gốc, không hạn sử dụng và rất có thể là không qua kiểm dịch.
Còn tại khu chợ đầu mối Quán Toang gần đó, đủ các loại gà, vịt, ngan còn sống cho người mua lựa chọn.
Gia cầm được nhập về từ nhiều nơi.
Bà chủ này không ngần ngại thừa nhận nhập cả gà, vịt từ huyện An Dương.
Nơi đang có dịch cúm Ah5N6.
Chị lúc thì mua lẻ của dân hai ba chục con người ta gọi.
Hơn nữa nếu mà hết thì các chị lại gọi mối người ta chuyên đi bắt.
Thì lại giao cho các chị.
Rồi thì trong quanh đây thôi.
Rồi thứ nhất ở An Dương, thứ hai nữa là.
Quanh quanh đây nghĩa đại để thế.
Chỉ biết mua xong là thôi chứ còn biết người ta tên là gì, chỉ biết cũng là quanh đây thôi.
Khi dịch cúm gia cầm bùng phát.
Căn cứ tối thiểu để chứng.
Nhận vệ sinh an toàn thực phẩm cho những con gà, con vịt này.
Đó chính là tờ giấy kiểm dịch.
Thế nhưng tiểu thương ở đây thừa nhận giấy kiểm dịch đã được cấp một lần và họ dùng cho cả năm.
Cũng không cần giấy tờ kiểm dịch.
Giấy tờ kiểm dịch thì là một năm các chị đã qua những cái vấn đề là người ta đã trả cho mình, người ta đã qua đấy rồi.
Mình chỉ việc mua, không phải lo nghĩ về vấn đề đấy.
Chỉ biết mua cũng không hỏi kỹ là có cần phải qua kiểm dịch hay không hoặc là như là.
Ngay cả khẩu trang, găng tay.
Buôn bán, giết mổ gia cầm.
Các tiểu thương này cũng không trang bị để phòng bệnh.
Điểm nguy hiểm của dịch cúm gia cầm AH5N6 đó là với các loại thủy cầm như vịt, ngan, con vật nhiễm bệnh nhưng không có biểu hiện ra bên ngoài.
Vậy nên dù có kinh nghiệm thì kể cả người mua lẫn người bán cũng không thể nhận biết được.
Nghĩa là cứ nuôi khỏe mạnh vào trong đấy thì chị cứ con nào to ngon các chị bắt.
Còn con nào bé quá các chị để lại.
Tôi lên cảnh báo một cái điều này là chúng ta.
Không nên ăn gia cầm không rõ nguồn gốc.
Qua cái giám sát ấy, thì kể cả đặc biệt là cái đàn thủy cầm không biểu hiện triệu chứng lâm sàng nhưng vẫn mang virus cúm H hoặc H5N1 hoặc H5N6.
Thời tiết còn mưa nhiều, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn lo ngại dịch cúm gia cầm sẽ còn lây lan theo dòng nước.
Và nếu việc kiểm dịch gia cầm không được thực hiện nghiêm túc, nếu người bán gia cầm vẫn coi mình là người ngoài cuộc.
Rất có thể những con gà, con vịt này đang là mầm bệnh di động.
Trong thời gian vừa qua thì Bộ Y tế cũng thường xuyên khuyến cáo, cảnh báo người dân hoặc là cảnh báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cung cấp kịp thời thông tin để người dân nắm được.
Thế và cũng có cái công văn gửi cho Ủy ban nhân dân các tỉnh chỉ đạo các sở ban ngành tăng cường cái công tác giám sát phát hiện cũng như là phối hợp với ngành y tế để làm sao giám sát phát hiện.
Và xử lý kịp thời nếu mà ghi nhận những trường hợp có những triệu chứng biểu hiện nghi ngờ của những cái bệnh cúm như vậy.
Ăn thịt chưa chín, chưa sôi thì rõ ràng là cũng mắc bệnh.
Thì đấy là một trong những cái mà chúng tôi đáng quan tâm và nên lưu ý các bà con trong vấn đề sử dụng thực phẩm, trong đó có đối với gia cầm.
Cũng một cái khuyến cáo nữa là không nên ăn tiết canh.
Đối với cái khẩu vị của người dân Việt Nam thì thích ăn tiết canh vịt thì là không nên tiết canh.
Và rõ ràng là ăn tiết canh thì rất nhiều đã có nhiều.
Người bị mắc bệnh cúm gia cầm và bị tử vong sau khi ăn tiết canh.
Rồi là vấn đề nữa là ăn trứng.
Trứng mà không đủ nấu chín mà ăn trứng thì cũng không tốt lắm.
Nhưng cũng phải là ăn thịt gia cầm, rồi ăn trứng gia cầm, rồi là vấn đề không được ăn tiết canh.
Thì đấy là một những khuyến cáo mà chúng tôi vẫn thường xuyên là đưa lên các phương tiện thông tin đại chúng.
Theo các chuyên gia khuyến cáo, người dân chỉ nên mua gà, vịt mổ sẵn.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe.
Sau khi thái, chặt xong, cần rửa sạch dao thớt bằng nước rửa chén bát và rửa lại với nước đun sôi.
Khi chọn gà, vịt mổ sẵn nên lựa chọn những con có sắc màu tự nhiên.
Da không có vết bầm, thớ thịt tươi, độ đàn hồi cao, thịt không có mùi hôi hoặc mùi kháng sinh.
Trên da không có vết bầm tím hoặc tụ máu.
Màng ngoài thịt khô, không bị nhớt, có màu hồng.
Không có màng bầm tím tụ máu.
Ấn tay vào thịt thấy mềm, có độ dính.
Gà, vịt lạnh hay trứng gà đã nhiễm virus cúm gia cầm AH7N9, H5N1.
Vẫn có khả năng lây bệnh sang người, giống như cơ chế lây truyền từ gia cầm sống nhiễm bệnh sang người.
Vì vậy, khi chọn gà đông lạnh, cần đảm bảo rõ nguồn gốc xuất xứ, bảo quản ở nhiệt độ thích hợp.
Như vậy, sau một thời gian dài dịch bệnh cơ bản được khống chế, nay dịch cúm gia cầm đã xuất hiện trở lại.
Theo nhận định của Cục Thú y, nguy cơ dịch cúm gia cầm phát sinh và lây lan trong thời gian tới là rất cao.
Thông qua các hoạt động vận chuyển, buôn bán, tiêu thụ gia cầm và sản phẩm gia cầm không rõ nguồn gốc, nhập lậu.
Nhất là đối với các tỉnh biên giới phía Bắc và các tỉnh thành phố khác có tiêu thụ gia cầm, sản phẩm gia cầm nhập lậu.
Do vậy, người dân và các cơ quan chức năng cần chủ động trong phòng chống cúm gia cầm, tăng cường kiểm soát và xử lý nghiêm việc nhập lậu gia cầm.
Giám sát chặt địa bàn để phát hiện và xử lý ổ dịch kịp thời.